Vào chiều ngày 15 tháng 1, báo Nhân dân hàng tháng, ấn phẩm của báo Nhân dân đã tổ chức gặp mặt cộng tác viên.
Và ra mắt sách với những bài viết và tác phẩm đặc sắc nhân dịp Xuân Canh Tý 2020.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, nhà báo Hồng Vinh, nguyên tổng biên tập báo Nhân dân.
Đã chúc mừng những thành tựu, dấu ấn và thành tích của tờ báo.
Cũng như mong muốn Nhân Dân hàng tháng tiếp tục nâng cao chất lượng, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của bạn đọc.
Nhân dịp này, Báo Nhân dân hàng tháng đã giới thiệu bộ sách mới năm 2020 gồm 4 cuốn.
Trong đó có hai đầu sách quen thuộc là Đối thoại 2019 cùng tập truyện ngắn đặc sắc Người đàn ông của dòng sông.
Và hai điểm nhấn của năm đó là cuốn Vượt qua giới hạn, viết tiếp những huyền thoại mới và chân dung người mê sách.
Thay mặt cán bộ, phóng viên, biên tập viên Nhân dân hàng tháng, nhà báo Phan Thanh Phong.
Trưởng Ban báo Nhân dân hàng tháng đã cảm ơn sự cộng tác tích cực của các đồng chí lãnh đạo.
Đội ngũ văn nghệ sĩ.
Và mong muốn trong năm 2020 sẽ tiếp tục nhận được sự cộng tác chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.